Nhằm góp phần thúc đẩy tăng trưởng và nâng cao năng lực cạnh tranh của ngành du lịch tỉnh Tuyên Quang.
Đang thực hiện đề án xây dựng hệ thống du lịch thông minh tỉnh Tuyên Quang giai đoạn 2019-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo đó, tỉnh Tuyên Quang sẽ xây dựng hệ thống quản lý dữ liệu du lịch.
Cổng thông tin du lịch và ứng dụng du lịch thông minh trên thiết bị di động.
Tích hợp bản đồ số du lịch, thẻ thanh toán thông minh, xây dựng hệ thống wifi công cộng.
Xây dựng hệ thống tham quan thực tại ảo.
Cùng với đó, tỉnh Tuyên Quang sẽ số hóa toàn bộ dữ liệu về hướng dẫn viên du lịch.
Doanh nghiệp lữ hành, cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, tích hợp dữ liệu về cơ sở lưu trú do tỉnh quản lý.
Đồng thời tập trung hoàn thiện hồ sơ đề xuất UNESCO công nhận hát then của người Tày.
Nùng, Thái ở Việt Nam là di sản phi vật thể đại diện của nhân loại.
Xây dựng hồ sơ khu di sản thiên nhiên Na Hàng tỉnh Tuyên Quang, Ba Bể tỉnh Bắc Cạn.
Chính UNESCO đưa vào danh mục xây dựng hồ sơ di sản thế giới.